Thưa quý vị và các bạn, trên màn hình đó chính là hình ảnh của những trang trại chăn nuôi lợn.
Tại xã Xuân Quan, huyện Văn Giang của tỉnh Hưng Yên.
Điều đáng nói là những trang trại này đang xả thải trực tiếp ra khu vực thôn 8.
Gây ô nhiễm môi trường, ảnh hưởng không nhỏ đến việc sản xuất sinh hoạt của người dân.
Đặc biệt là các trang trại nuôi lợn này chưa có các giấy tờ thủ tục liên quan đến chăn nuôi.
Nhưng vẫn tồn tại suốt một thời gian dài.
Theo phản ánh của người dân, trang trại chăn nuôi lợn của hai hộ gia đình ông Lê Văn Thi và ông Lê Văn Tuyển.
Tại thôn 8, xã Xuân Quan, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên gây ô nhiễm không khí.
Và không hề có hệ thống xử lý nước thải đổ trực tiếp ra môi trường.
Đây là những hình ảnh phóng viên chúng tôi ghi nhận được. Thải trực tiếp hàng ngày và không có bể chứa ồ ạt hàng ngày hàng giờ, ảnh hưởng trực tiếp đến ô nhiễm đến nguồn nước, không khí của người dân chúng tôi.
Sáng thì lợn đói thì rất là kêu rất là to, ảnh hưởng đến ô nhiễm tiếng ồn.
Người dân chúng tôi rất là bức xúc và mọi người ý kiến rất là nhiều.
Bình thường như thế này thì các chị thấy cái tình trạng ô nhiễm như thế nào ạ?
Ở dưới kia toàn xả ra nó tắc cống, đường phân nó ra nó đặc quá.
Đấy, sinh hoạt thì đúng là mùi sợ thật.
Đấy, cái mùi đấy thì đúng là lúc nào người ta xả ra mùi nó sợ cơ.
Vâng. Còn bây giờ mà nó yên nắng thế này thì nó.
đấy đúng rồi
Ừ.
Tình trạng này thì có nghĩa là cũng lâu rồi.
Đây là hai trang trại nuôi lợn khá lớn nằm giữa khu dân cư với các khu chuồng trại hàng trăm mét vuông.
Từ khi có hai trang trại lợn này, tình trạng ô nhiễm môi trường ngày càng trầm trọng.
Hai trang trại lợn luôn trong tình trạng cửa đóng then cài, không cho người lạ tiếp xúc.
Để tìm hiểu kỹ hơn về hoạt động của các trang trại nuôi lợn này.
Chúng tôi đã đến liên hệ công tác với Ủy ban Nhân dân xã Xuân Quan.
Hiện tại bây giờ thì ở khu vực đó là.
Có hai cái mô hình chăn nuôi của hộ anh Tuyển và hộ nhà ông Thi đang chăn nuôi tại khu vực đó.
Đối với các hộ đó thì không có giấy phép kinh doanh và cái phê duyệt mô hình trang trại thì ở khu vực đó là chưa có.
Do vậy chúng tôi đang tuyên truyền vận động người dân là dần thu hẹp lại và xóa bỏ cái chăn nuôi để đưa vào cái khu chăn nuôi tập trung.
Còn những cái khu vực chăn nuôi nhỏ lẻ thì chúng tôi dần dần là thu hẹp lại và xóa bỏ để chuyển sang trồng hoa cây cảnh.
Còn những cái khu vực mà vi phạm về cái xây dựng trái phép trên đất nông nghiệp thì chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý trong thời gian tới.
Hy vọng với những cam kết của vị bí thư, chủ tịch xã thì việc sai phạm sẽ sớm được xử lý dứt điểm.
Trả lại môi trường và đảm bảo cuộc sống cho người dân khu vực.